Lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF vừa bắt đầu cuộc tập trận chung đầu tiên với các lực lượng quân sự Mỹ.
Trong đó giả định thực hiện những nhiệm vụ theo luật an ninh quốc phòng mới của Nhật Bản.
Vốn có hiệu lực từ đầu năm 2000.
Cuộc tập trận được tiến hành ngoài khơi đảo Ukibaru, gần tỉnh Okinawa.
Theo kịch bản, lực lượng phòng vệ Nhật Bản giải cứu các thành viên phi hành đoàn.
Một máy bay quân sự Mỹ bị rơi trên biển. Trong bối cảnh bùng nổ một cuộc chiến ở nước ngoài.
Có tác động đáng kể tới hòa bình và an ninh của Nhật Bản.
Cuộc tập trận này sẽ được nối tiếp bằng một cuộc tập trận chung lớn hơn, dự kiến diễn ra vào ngày 9 tháng 11.
Hai cuộc tập trận trên nằm trong khuôn khổ đợt tập trận Kingsword, tạm dịch là thanh gươm sắc bén.
Được tiến hành từ hôm 30 tháng 10 vừa qua với sự tham gia của khoảng 25.000 thành viên lực lượng phòng vệ Nhật Bản.
Và 11.000 quân nhân Mỹ.
Lực lượng phòng vệ Nhật Bản gần đây đã tiến hành các cuộc diễn tập cho những sứ mệnh.
Mà họ có thể can dự trong khuôn khổ chiến dịch gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.